Như vậy là ngày bầu cử Tổng thống Mỹ đã kết thúc.
Tuy nhiên, vẫn chưa có ứng cử viên nào có đủ số phiếu cần thiết để tuyên bố thắng cử.
Truyền thông Mỹ đưa tin tính tới chiều ngày 4 tháng 11 theo giờ Mỹ.
Ứng cử viên Dân chủ Joe Biden đã giành thêm 10 phiếu đại cử tri ở bang Wisconsin.
Nâng tổng số phiếu giành được lên 264 phiếu đại cử tri.
Trong khi đó, ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump hiện có 214 phiếu đại cử tri.
Cuộc chạy đua giữa hai ứng cử viên hiện đang tập trung tại các bang Nevada.
Bắc Carolina, Michigan và Pennsylvania.
Các bang vẫn còn nhiều phiếu chưa được kiểm đếm và cách biệt giữa hai ứng cử viên là không nhiều.
Ông Biden hiện đang có khả năng thắng ở hai bang Nevada với 6 phiếu đại cử tri và Michigan với 16 phiếu đại cử tri.
Nếu đạt được điều này thì ông Biden sẽ có đủ 270 phiếu để trở thành tổng thống thứ 46 của nước Mỹ.
Trong khi đó, bang Nevada đã tạm dừng quá trình kiểm phiếu bầu cử tổng thống.
Đến trưa ngày 5 tháng 11 theo giờ Mỹ.
Là khoảng 0 giờ ngày 6 tháng 11 theo giờ Hà Nội.
Theo AP, với khoảng 70% số phiếu đã được kiểm tại Nevada.
Ứng cử viên Đảng Dân Chủ Joe Biden đang dẫn trước đương kim Tổng thống Donald Trump.
Với khoảng cách sít sao 49,2% so với 48,6%.
Trên Twitter, ông Trump đã cáo buộc phe Dân Chủ đang tìm cách kiếm đủ phiếu.
Để rút ngắn cách biệt tại các bang như Pennsylvania và Michigan.
Tuy nhiên, tuyên bố của ông Trump đã bị Twitter dán nhãn là thông tin gây tranh cãi và có thể sai lệch.
Chiến dịch tranh cử của cả hai ứng cử viên đều đã chuẩn bị đội ngũ.
Luật sư hùng hậu cho một cuộc chiến pháp lý sau bầu cử.
Với những diễn biến hiện nay, rất có thể kết quả cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Sẽ do tòa án tối cao định đoạt khi ngay rạng sáng sau đêm bầu cử.
Ông Trump đã tuyên bố sẽ tới Tòa án tối cao Mỹ để khiếu nại về hoạt động kiểm phiếu.